Từ cổ. Trước thực tế, rất nhiều sách đang bị hư hỏng nặng, đặc biệt là sách cổ Hán Nôm, có giá trị tư liệu vô cùng quý.
Chàng trai này đã tự bỏ chi phí ra nước ngoài học tập cách phục hồi, chữa bệnh cho sách cổ.
Cho đến nay, anh được xem là người đầu tiên tại Việt Nam có kỹ năng phục hồi sách cổ.
Theo phương pháp hiện đại nhất đang được ứng dụng phổ biến tại nhiều nước.
Những quyển sách cổ, văn tự cổ.
Nguồn tư liệu quý mang giá trị lịch sử văn hóa lâu đời.
Rất nhiều trong số đó đang dần mai một và vĩnh viễn mất đi bởi không được bảo quản, gìn giữ đúng cách.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, có một người đang miệt mài dành trọn tâm sức cho công việc phục hồi.
Chữa bệnh cho sách cổ và tất cả những tư liệu hiện vật được sản xuất bằng chất liệu giấy.
Đó là anh Bùi Tiến Phúc, một cử nhân chuyên ngành Hán Nôm.
Cơ duyên mà mình đến với lại cái ngành nghề này đó là do những cái năm tháng học đại học của mình á.
Thì mình học một cái chuyên ngành rất là đặc biệt, đó là cái chuyên ngành Hán Nôm.
Và trong cái quá trình học tập thì mình được cùng với các thầy cô trong khoa đi điền dã, đi thực tế.
Đi sưu tầm những cái tư liệu Hán Nôm hiện còn bảo lưu trong các ngôi đình, ngôi chùa trên khắp cả nước.
Từ đó thì mình càng ngày càng đam mê hơn đối với cái di sản Hát Nôm.
Sau đó tốt nghiệp, cảm thấy là cái công việc này nó có cái nhu cầu đó là phải học tập những cái kiến thức về tu bổ.
Phục hồi những cái tư liệu cổ, cho nên mình đã đi Đài Loan và học.
Rồi sau đó trở về thành lập một cái cơ sở Hán Nôm Đường.
Hán Nôn Đường là cơ sở tư nhân đầu tiên trong cả nước làm công việc chữa bệnh cho sách cổ.
Bằng vốn kiến thức được truyền thụ sau 3 năm tu nghiệp tại Đài Loan.
Phúc đã dùng phương pháp kỹ thuật tiên tiến nhất để phục hồi.
Tu bổ sách cổ.
Tu bổ một cái cuốn sách thì nó rất là phức tạp.
Tức là đầu tiên thì phải trải qua công đoạn đầu tiên, đó là công đoạn giải thể.
Để mà tiến hành tu bổ từng trang một.
Sau đó rồi thì mới đóng may lại.
Thì trong cái quá trình nói thì nó ngắn gọn vậy, nhưng mà trong quá trình làm.
Thì nó buộc phải sử dụng rất nhiều cái kỹ thuật, rất nhiều thao tác phức tạp.
Lúc đầu em học cũng khá là khó.
Tại vì em chưa bao giờ đụng đến cái này và nhiều thứ kiến thức rất là mới đối với em.
Em nghĩ ngay cả ở Việt Nam này thì cũng khá là mới.
Học được một thời gian đó thì em cảm giác khá là thích thú về nó.
Sách cũ á, người ta đã sửa qua lại rồi, người ta đã sửa rồi, và cái cách họ sửa, họ dùng keo.
Nó có axit ở trong đó, cho nên sẽ là ảnh hưởng làm ố, có những vết ố.
Là ở sách á.
Thì em học cách của anh Phúc.
Thì em sẽ dùng hồ chứ không dùng keo tự tự làm để sửa và vá vá lại.
Với những người thợ phục hồi sách cũ, họ thường sẽ tháo gáy, tháo bìa, đục lỗ mới, khâu chỉ lại cho đẹp, rồi đóng bìa mới.
Nhưng tại Hán Nôn Đường còn có thêm công đoạn bồi giấy vào những chỗ rách để trở thành tường trang giấy lành lặn.
Theo Phúc, cái khó nhất vẫn là việc phục chế tranh cổ.
Bởi bức tranh trải qua.
Rất nhiều thăng trầm của thời gian nên việc tháo gỡ trở về hiện trạng ban đầu không hề dễ dàng.
Sự tỉ mẩn trong từng chi tiết nhỏ là điều bắt buộc, bởi chỉ sơ sẩy sẽ phá hỏng tất cả.
Ngoài ra còn phải tìm hiểu chất liệu giấy, thuộc tính và các loại côn trùng gây hại cho giấy.
Như bọ bạc, mọt thuốc lá, rệp, mọt sách để sử dụng dung môi cho phù hợp.
Nếu không học hành bài bản, không có sự kiên nhẫn, sự khéo léo cùng lòng nhiệt huyết với nghề.
sự yêu mến văn hóa cổ, thì rất khó để Phúc thuần thục những kỹ thuật phục chế hiện vật giấy, tranh và sách như bây giờ. Thì mình biết rằng là rất là nhiều tư liệu, người ta cứ nghĩ rằng là không có cách nào cứu được, rồi người ta đem đốt bỏ đi, đem bỏ đi, dẫn đến là mất mát rất là nhiều cái di sản văn hóa của dân tộc.
Nhưng mà khi mình trở về thì mình thông qua cái việc mình tư vấn thì nhiều người họ cũng biết rằng là thì ra là những thứ này vẫn còn cứu được.
Vẫn còn có cách để có cứu được, vẫn có thể giữ lại được.
Nên thành ra là mình cũng hy vọng là sau này mình có thể cứu chữa, có thể tu bổ phục hồi được nhiều, thật nhiều cái hiện vật chất liệu giấy.
Để mà góp phần bảo vệ cái di sản văn hóa của dân tộc Việt Nam.
Phúc còn chia sẻ, sách, tư liệu cổ ngày càng nhiều, do vậy phải vừa làm việc vừa kết.
Hợp đào tạo thêm người trẻ để kế thừa công việc.
Hiện tại hãng nôn đường của anh có 3 nhân viên, vừa phụ việc vừa được anh dạy nghề miễn phí.
Điều Phúc trăn trở nhất vẫn là làm sao để có thêm nhiều người trẻ theo nghề tu bổ sách.
Để dần dần xã hội thấy được tầm quan trọng của công việc này.
Là người đầu tiên ở Việt Nam dồn hết tâm sức vào để phục hồi những hiện vật mà.
Những người ngoài thì người ta cứ nghĩ là những cái đồ này.
Cũ lắm rồi, chỉ có nước vứt đi thôi, nhưng mà đối với những người như hai anh chị thì rất là được quý ạ.
Có thể phục hồi tu bổ được.
Qua góc nhìn cá nhân của em thì em cảm thấy đây là một công việc cực kỳ cần thiết.
Mình có thể phục vụ những cái bảo tàng, những nơi, những nhà sưu tập tranh cổ.
Đơn giản là về việc giữ lại những cái nét đẹp và tinh hoa văn hóa Việt Nam.
Trên những tờ tranh, tờ giấy hoặc là những bản sắc phong và những bản tấu trình ngày xưa.
Đó là một công việc cực kỳ cần thiết để mình hiểu thêm về văn hóa Việt Nam cũng như là lịch sử.
Bảo tồn di sản văn hóa là hiện vật giấy nói chung và sách, tranh và văn bản Hán Nôm nói riêng là ngành mới tại Việt Nam.
Do vậy để duy trì, nuôi dưỡng công việc đầy ý nghĩa này, chắc chắn còn gặp nhiều khó khăn.
Nhưng một điều may mắn là Phúc luôn nhận được sự đồng hành, ủng hộ từ.

Hết là người vợ Trần Bội Tuyền, quốc tịch Đài Loan.
Người có cùng đam mê và hoài bão với Phúc phát triển ngành phục hồi sách cổ tại Việt Nam.
Bỏ qua cơ hội làm việc ở nước ngoài có thể cho thu nhập cao như giảng dạy, dịch sách về kỹ thuật phục chế hiện vật giấy.
Anh Phúc và chị Tuyền đã chọn lựa ngã rẽ khác, đó là quay về lập nghiệp tại quận ngoại thành thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày ngày miệt mài bên những chiếc chổi lông, kéo, cọ, thước đo.
Với tâm cảm góp phần gìn giữ giá trị di sản văn hóa đặc sắc của dân tộc.
Ngoài mục đích phục chế sách cổ, tranh cổ, anh Bùi Tiến Phúc còn mong muốn bảo tồn thêm nhiều di sản văn hóa Việt Nam hơn nữa.
Qua hành động nhỏ của mình, anh kỳ vọng ngành tu bổ, phục chế sách cổ và bảo tồn di sản văn hóa vốn mang giá trị trường tồn sẽ ngày càng được chú trọng hơn nữa.
Đến đây Ánh Nguyệt cũng xin phép khép lại câu chuyện Sống Đẹp kỳ này. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Hẹn gặp lại quý vị trong kỳ phát sóng tới của chương trình Thành phố Sống Đẹp.